Ngày 18 tháng 11, Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án luật xây dựng sửa đổi.
Đây là dự án luật còn nhiều ý kiến trái chiều.
Các đại biểu cho rằng luật còn có những quy định thiếu thực tế, chồng chéo với luật chuyên ngành.
Theo một số đại biểu, với quy định chính phủ căn cứ vào luật xử lý vi phạm hành chính.
Tùy từng mức độ vi phạm để xử lý trong lĩnh vực xây dựng như cấp mới sai phép, sai phạm chỉ giới, diện tích.
Hiện nay còn có xu hướng mà các đại biểu chỉ ra, đó là các chủ đầu tư đang có xu hướng lồng những sai phạm vào các công trình sai phép.
Chứ không chỉ là nâng tầng vượt quy hoạch, vừa làm ảnh hưởng đến kết cấu công trình.
Và khiến công tác xử lý vi phạm của các cơ quan quản lý nhà nước rất khó khăn.
Về vấn đề đơn giá xây dựng, nhiều đại biểu cho rằng trong dự thảo quy định còn nhiều bất cập không phù hợp với thực tế.
Về công tác đền bù, có đại biểu cho rằng đối với vùng đất giáp ranh.
Cần có quy định rõ để hạn chế những tranh chấp phát sinh.
Có thể xảy ra. Khi quy hoạch xây dựng phải bảo đảm yếu tố hài hòa với các vấn đề xã hội, tránh để ùn tắc, ô nhiễm.